Nhằm làm giảm bớt những khó khăn cho người dân và doanh nghiệp trong giai đoạn dịch bệnh lan rộng.
Chính phủ đã quyết định gia hạn thời gian nộp thuế và tiền thuê đất.
Theo đó, thì các doanh nghiệp, hộ kinh doanh được gia hạn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thuế thu nhập cá nhân, thuế giá trị gia tăng và tiền thuê đất.
Và theo thống kê của Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam.
Tính đến ngày 7 tháng 4, trong các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam thì có hơn 3.000 lao động.
Ở 21 doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi công việc.
Các doanh nghiệp gia hạn nộp thuế đối với số thuế thu nhập doanh nghiệp.
Còn phải nộp theo quyết toán của năm 2019 mà chưa nộp vào ngân sách nhà nước.
Và số thuế thu nhập doanh nghiệp tạm nộp của quý 1, quý 2 năm 2020.
Thời hạn gia hạn là 5 tháng kể từ ngày kết thúc thời hạn nộp thuế.
Gia hạn thời hạn nộp thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân.
đối với số tiền thuế phát sinh phải nộp năm hai nghìn hai mươi của hộ gia đình

Cá nhân kinh doanh hoạt động trong một số ngành kinh tế.
Thời gian được gia hạn trước ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Gia hạn thời hạn nộp tiền thuê đất 5 tháng kể từ ngày phải nộp tiền thuê đất của kỳ 1.
Theo quy định của pháp luật.
Theo Bộ Tài chính sẽ có 98% doanh nghiệp thuộc diện giãn thuế và tiền thuế đất.
Hơn 1.000 lao động phải chấm dứt hợp đồng, gần 1.900 lao động phải ngừng việc.
Còn lại là giảm giờ làm do các doanh nghiệp không nhập được nguyên liệu cho sản xuất.
Các nước đóng cửa việc nhập khẩu, hạn chế giao thương.
Khiến cho đơn hàng bị tồn động hoặc không có đơn hàng mới.
Các doanh nghiệp đã hỗ trợ lao động bị chấm dứt hợp đồng là một tháng lương tối thiểu vùng.
Những lao động nghỉ việc thuộc diện cách ly theo yêu cầu của cơ quan chức năng.
Được hưởng theo chế độ ốm đau, tuy nhiên nhiều lao động vẫn phải nghỉ không lương.